Thưa quý vị, dịch COVID-19 lan rộng trên toàn cầu khiến nhiều doanh nghiệp bị đứt gãy thị trường xuất khẩu.
Song, với quy mô gần 100 triệu dân, thị trường nội địa đã trở thành bệ đỡ cho doanh nghiệp khai thác.
Vượt qua khó khăn. Và các doanh nghiệp Việt Nam đang không ngừng đổi mới để có thể chiếm lĩnh thị trường nội địa.
Chi tiết sẽ có trong phóng sự chính của chương trình.
Còn bây giờ, trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm lại một số tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
141 trong số 189 sản phẩm dịch vụ của 103.
Doanh nghiệp của Hà Nội đã lọt vào thuộc top 4 sản phẩm được người tiêu dùng bình chọn.
Trong khuôn khổ chương trình bình chọn hàng Việt Nam được người tiêu dùng yêu thích năm 2020.
Chương trình đã tiếp nhận hồ sơ của 200 doanh nghiệp đăng ký tham gia bình chọn, tăng 9,4% so với năm.
Bà Nguyễn Lan Hương, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam thành phố Hà Nội.
Đánh giá cao sự tham gia tích cực của các doanh nghiệp.
Nhất là trong bối cảnh dịch Covid-19 ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Tỉnh Thanh Hóa đã triển khai xây dựng 14 điểm bán hàng có biển hiệu chỉ dẫn điểm bán hàng Việt Nam.
Các điểm bán hàng có biển hiệu chỉ dẫn điểm bán hàng Việt Nam trên địa bàn tỉnh.
Có diện tích mỗi điểm bán hàng tối thiểu là 65 m hai.
Điểm bán hàng Việt Nam chính thức đưa vào hoạt động đã góp phần bình ổn thị trường.
Giá cả trên địa bàn nông thôn, miền núi của tỉnh, nhất là vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Nhằm tăng cường kết nối giao thương, tiêu thụ sản phẩm, hàng hóa lợi thế của tỉnh Bắc Kạn.
Góp phần hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tỉnh Bắc Kạn tổ chức Ngày hội nông sản OCOP và hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2020 vào giữa tháng 11.
Sự kiện sẽ giới thiệu quảng bá các sản phẩm OCOP đạt 3 đến 5 sao và các sản phẩm nông sản sạch.
Đến từ các hợp tác xã thuộc hội doanh nhân trẻ trong và ngoài tỉnh.
Theo kết quả khảo sát người tiêu dùng năm 2019, gần 36% người tiêu dùng Việt Nam.
Trước đây có thói quen mua hàng có nguồn gốc nước ngoài đã dừng mua hoặc mua ít hơn.
Và thay vào đó là sử dụng hàng Việt Nam.
Sự chuyển biến này của người tiêu dùng cho thấy những kết quả tích cực từ quá trình thay đổi.
Cải tiến của doanh nghiệp Việt nhằm chiếm lĩnh được thị trường nội địa.
Mẫu mã được cải tiến, chất lượng được cải thiện và chú trọng với mức giá cả phù hợp.
Đây được coi là những sự chuyển biến giúp hàng Việt ngày càng trở nên thu hút với người tiêu dùng nội địa.
Nhiều người tiêu dùng cho biết nếu như cách đây 5 năm.
Họ thường tìm đến các sản phẩm ngoại nhập để mua sắm.
Thì nay đã chuyển hướng qua dùng sản phẩm do doanh nghiệp trong nước sản xuất.
Theo báo cáo của Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Hiện hàng Việt Nam có độ phủ lớn tại các hệ thống phân phối nội địa.
Luôn đạt 80% trở lên, được người tiêu dùng trong nước tin tưởng.
Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là cuộc cạnh tranh giữa hàng Việt và hàng nhập khẩu sẽ hạ nhiệt.
Nhất là trong bối cảnh các hiệp định thương mại tự do có hiệu lực.
Giới chuyên gia nhận định các doanh nghiệp Việt Nam sẽ cần những bước chuyển mạnh mẽ hơn nữa.
Để sẵn sàng cho giai đoạn hậu covid mười chín.
Khi hàng chất lượng cao từ các thị trường lớn trên thế giới sẽ gia tăng tại thị trường Việt Nam.
Hiện nay là trình độ phát triển của Việt Nam của chúng ta và kể cả hàng hóa của chúng ta.
Thì vẫn đang ở cái mức trung bình.
Việc Việt Nam mở cửa thị trường cho hàng hóa dịch vụ đến từ các nước đối tác.
Mà chúng ta đã ký kết các hiệp định thương mại tự do.
Khiến thị trường trong nước thì không còn là khái niệm sân nhà nữa.
Và có thể nói các doanh nghiệp Việt Nam là những cái người là phải trước hết là phải gặp và phải đối chọi với những cái khó khăn đó.
Theo chuyên gia, bên cạnh các yếu tố về chất lượng, mẫu mã và giá cả.
Doanh nghiệp nội địa cũng cần chủ động hợp tác, liên kết để nâng cao sức mạnh.
Tạo chuỗi cung ứng thông qua thúc đẩy liên kết sản xuất giữa doanh nghiệp.
Hợp tác xã và người nông dân, hộ sản xuất.
Từ đó hoàn thiện chuỗi giá trị từ sản xuất, canh tác, chế biến và phân phối tới người tiêu dùng.
Vị thế sân nhà. Thực ra thì từ trước đến nay tại cái hệ thống của trung tâm bách hóa tổng hợp và siêu thị AEON trên toàn quốc.
Thì cái tỷ lệ mà hàng nông sản Việt Nam và các mặt hàng Việt Nam thì luôn luôn chiếm hơn 80.
AEON Việt Nam cũng luôn hướng tới mục tiêu phát triển các sản phẩm mà phù hợp với thị hiếu.
Phù hợp với văn hóa, phong cách sống của khách hàng.
Trong 9 tháng đầu năm 2020, bất chấp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng nội địa vẫn đạt ba.
nghìn tỷ đồng, tăng 0,7% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh nghiệp trong nước cần nỗ lực tận dụng đà tăng trưởng khả quan này và củng cố niềm tin người tiêu dùng.
Để sẵn sàng cho các cuộc cạnh tranh với hàng hóa ngoại nhập khi các hiệp định thương mại có hiệu lực.
Đến đây, chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.